Tại Nghệ An ngày 25 tháng 8, đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Ủy ban Nhân dân xã Nghi Quang.
Huyện Nghi Lộc đã tổ chức hội nghị ký kết chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận.
Cảnh sát biển với đồng bào dân tộc tôn giáo. Trong nội dung ký kết, hai bên sẽ trao đổi thông tin tình hình trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Về biển đảo và lực lượng cảnh sát biển, vận động nhân dân tích cực tham gia giữ gìn an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, bảo vệ tài nguyên môi trường, tham gia xây dựng địa phương đạt chuẩn nông thôn mới.